Thưa quý vị, bóc lạc là công việc mà thoạt nghe có vẻ rất dễ thực hiện.
Tuy nhiên, bóc cả tấn lạc bằng tay trong khoảng thời gian ngắn thì không hề đơn giản chút nào, phải không thưa quý vị?
Với mục đích giúp bà con nông dân đỡ vất vả khi phải bóc lạc thủ công bằng tay.
Một cựu binh người dân tộc Sán Dìu, ông Lê Duy Bảo ở Thái Nguyên đã nghiên cứu và cho ra đời sản phẩm máy bóc vỏ lạc.
Trong phần sáng chế ứng dụng ngày hôm nay, chúng tôi muốn mời quý vị cùng trải nghiệm chiếc máy thú vị này.
Giống như bao gia đình khác đang sinh sống tại vùng đất Hóa Thượng, một xã miền núi khó khăn của tỉnh Thái Nguyên.
Gia đình bà Phó Thị Hồng đã có nhiều năm trồng lạc.
Để nâng cao giá trị củ lạc, gia đình bà thường tiến hành phơi khô rồi tách vỏ bán hạt lạc.
Cùng với việc trồng lạc, bóc vỏ lạc cũng là công việc mà gia đình bà Hồng phải thực hiện bằng tay trong rất nhiều năm.
Công việc bóc thuê lạc hoặc là bóc của nhà thì toàn bóc bằng tay.
Xong là bóc tay đau thì lại làm cái nhắp, cứ nhắp từng hạt thế này.
Nó vỡ xong là được một củ là vứt, nhân ra nhân, lạc ra lạc.
Tức là làm ngày thì không được bao nhiêu thì đến đêm lại phải bóc.

Chứng kiến gia đình và bà con hàng xóm hàng ngày mất.
Nhiều thời gian và công sức để bóc vỏ lạc.
Ông Lê Duy Bảo quyết tâm nghiên cứu tìm ra cách chế tạo chiếc máy bóc lạc.
Tuy nhiên, để bắt đầu công việc thì không đơn giản chút nào.
Bởi ông chưa từng được học hành hay đào tạo qua bất cứ trường lớp nào về cơ khí.
Nhưng những khó khăn ấy không làm nản lòng người cựu chiến binh Lê Duy Bảo.
Sau một thời gian mầy mò, tỉ mỉ, thiết kế, lắp ráp.
Ông Bảo đã cho ra đời chiếc máy bóc lạc bằng gỗ trước sự vui mừng của bà con trong xã.
Do máy nhỏ gọn nên có thể đặt ở nhiều vị trí và di chuyển khá dễ dàng.
Nguyên lý cơ bản của máy là dùng trục quay có cạnh trái khế sát vào lớp vỏ bọc bên ngoài.
Để vỏ lạc dập ra cho hạt rơi xuống và tách rời khỏi vỏ.
Người sử dụng chỉ cần dùng dụng cụ sàng sẩy để thổi vỏ lạc ra ngoài, còn nhân lạc ở lại.
Thì nó cũng hơn nhiều. Đấy, so với lại những người bóc tay hàng nửa tiếng hoặc là 10 phút mới có được nửa, 20 phút mới được nửa bơ, thí dụ như thế.
Thế thì bây giờ nó cũng chắc là nó hơn chứ, hơn nhiều hàng trăm lần chứ.
Mặc dù đã giúp bà con nông dân tiết kiệm thời gian, công sức khi bóc lạc.
Tuy nhiên, do còn một số hạn chế nhất định như chất liệu máy chưa tốt, dẫn đến việc khi bóc khiến nhiều hạt lạc bị lỗi vỡ.
Nên sáng chế của ông vẫn chưa được thương mại hóa rộng rãi.
Cũng phải có một ít vốn để sản xuất, chuyển từ cái gỗ này sang ý tưởng sắt bằng kim loại.
Thứ nhất là nhẹ này, dễ mang này, không đồ sộ này, mà tiết diện các thứ của nó thì cũng dễ sản xuất.
Thực tế cho thấy, nhờ có máy bóc lạc của ông Lê Duy Bảo mà khoảng 10 năm nay, người dân nơi đây đã thoát khỏi công việc bóc vỏ lạc thủ công.
Nhiều hộ dân đã mạnh dạn đầu tư mở rộng thêm diện tích trồng lạc, từ đó vươn lên thoát nghèo.
Ngoài sản phẩm máy bóc vỏ lạc, ông Bảo còn nghiên cứu, đầu tư sáng chế, cải tiến một số công cụ phục vụ sản xuất hiệu quả như máy sấy ngô, sắn, máy cuộn dây điện, vân vân.
Những sản phẩm này đều có điểm chung là dễ sử dụng, mang lại nhiều tiện ích, góp phần giúp bà con nông dân biết ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.